Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành kiểm tra hàng loạt xe buýt về quy chuẩn khí thải khi tham gia giao thông.
Đây là hoạt động nằm trong kế hoạch của thanh tra sở về kiểm tra khí thải phương tiện cơ giới đường bộ nhằm tránh gây ảnh hưởng đến môi trường tại thành phố.
Đoàn thực hiện kiểm tra tại các điểm đầu cuối các tuyến xe buýt, lực lượng đăng kiểm viên tiến hành đo quy chuẩn khoảng 10 chuyến xe buýt bất kỳ.
Trong đó có 8 xe được đánh giá đạt chuẩn và chỉ có 2 xe không đạt chuẩn.
Đối với những phương tiện vượt quá quy định chuẩn quy định, Thanh tra Sở đã lập biên bản và xử phạt hành chính từ 300.000 đồng đến 400.000 đồng.
Việc kiểm tra nhằm đảm bảo quy chuẩn khí thải từ các loại xe này ra môi trường không gây ô nhiễm, không gây độc hại cho người đi đường.
Mình chạy ngoài đường thì có thấy một số xe là cũng có một số xe là bị khói đen nó thải ra như vậy.
Thì mình thấy là nó không đạt được là nó sẽ gây ô nhiễm môi trường. Mình thấy mình không có hài lòng.
Phải dựa vào cái kết quả kiểm tra của máy của bên trung tâm đăng kiểm mới đánh giá được cái kết quả khí thải.
Và sẽ cho ra kết quả khí thải đạt hay là không đạt để mà thanh tra tiến hành kiểm tra xử lý.
Ngoài việc đóng phạt, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải thành phố cũng yêu cầu đơn vị vận tải có phương tiện không đạt yêu cầu về khí thải.
Phải khắc phục trước khi tiếp tục đưa xe vào hoạt động trở lại.
Kế hoạch của đoàn kiểm tra kéo dài từ nay đến hết ngày 4 tháng 7.
Tập trung ở các bến xe, điểm trung chuyển.